Chỉ còn ít ngày nữa là Festival Nghề truyền thống Huế năm 2019 lần thứ 8 sẽ chính thức được diễn ra.
Và công tác tổ chức cho lễ hội hiện đang được tỉnh Thừa Thiên Huế thực hiện khẩn trương để sẵn sàng cho đêm khai mạc.
Đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị cho Festival Huế 2019 vẫn đang được gấp rút triển khai.
Theo ban tổ chức, Festival nghề truyền thống Huế 2019 có chủ đề Tinh hoa nghề Việt.
Sẽ diễn ra từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5 năm 2019 tại thành phố Huế.
Tôn vinh 16 nhóm nghề thêu, kim hoàn, mộc mỹ nghệ, đồng, gốm, nón lá, hoa giấy, thư pháp.
Chanh, diều, dệt may, mây tre, pháp lam, nhang trầm, tinh dầu, lân sư rồng.
Hơn 300 nghệ nhân, 63 cơ sở sản xuất và làng nghề trên cả nước đã đăng ký tham gia lễ hội.
Đặc biệt, Festival nghề truyền thống Huế lần này có sự tham gia của các nghề thủ công truyền thống nổi tiếng.
Đến từ các quốc gia Nhật Bản, Hàn Quốc.
Trung Quốc, Brazil, Thổ Nhĩ Kỳ.